Mới đây, một nghiên cứu mới nhất của Cơ quan An ninh Y tế Anh đã nhận định biến thể Omicron đã thay thế Delta để chủng COVID-19 thống trị tại nước này sau khi phân tích các kết quả xét nghiệm bằng kỹ thuật real-time RT-PCR của các ca bệnh.
Nghiên cứu cho biết gần 55% trường hợp mắc COVID-19 ghi nhận trong tuần này ở Anh có kết quả xét nghiệm COVID-19 dương tính nhưng không phát hiện các protein gai đột biến S trong mẫu bệnh phẩm, dấu hiệu nghi vấn đầu tiên của một ca mắc biến thể Omicron.
Nguyên nhân chính cho nghi vấn trên đến từ việc biến thể Delta không có đột biến S. Tuy nhiên, việc giải trình tự gen virus một cách hoàn chỉnh sẽ cần được tiến hành để xác minh đây có phải là một trường hợp mắc biến thể Omicron hay không.
Thống kê của cơ quan an ninh y tế Anh cho thấy.
Thủ đô London hiện là nơi có số ca nhiễm Omicron trên tổng số ca mắc COVID-19 cao nhất tại Anh với tỷ lệ 80,8%, đồng nghĩa với việc cứ 5 ca mắc COVID-19 thì có đến 4 ca nhiễm Omicron.
Tỷ lệ tại các vùng khác của nước này cũng giao động từ 45,7% đến 62.
Qua đó, củng cố hơn nhận định về việc Omicron đã trở thành biến thể trội tại đảo quốc sương mù.
Trước đó, trưởng cố vấn y tế của chính phủ Anh Chris Whitty cũng nhận định.
Việc biến thể Omicron tiếp tục lây.
Lan với tốc độ chóng mặt, nhiều khả năng sẽ khiến cho số ca mắc COVID-19 mỗi ngày tại nước này tiếp tục đạt đỉnh mới trong những ngày tiếp theo.
Vào ngày hôm trước, 17 tháng 12, đã là ngày thứ ba liên tiếp nước Anh ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 cao nhất kể từ khi đại dịch bùng phát, với hơn 93.000 trường hợp được công bố.
Trong đó có 3.201 ca nhiễm Omicron và nâng tổng số ca mắc biến chủng này ở Anh lên 14.909 trường hợp.
Bên cạnh Anh, biến thể Omicron đã trở thành chủng thống trị ở vùng Scotland.
Khi chiếm khoảng 51% tổng số ca mắc trong ngày 17 tháng 12 ở khu vực này.
Thủ hiến Scotland Nicola Sturgeon cũng cho rằng nguy cơ về một đợt sóng thần COVID-19 mới đang dần trở thành hiện thực.
Đồng thời khuyến cáo người dân nên ở nhà nhiều nhất có thể trong giai đoạn chuẩn bị cho Giáng sinh và năm mới.
Trong ngày 17 tháng 12, rất nhiều người dân ở Anh và hành khách đang lưu trú ở nước này đã đổ xô đến ga St Pancras, London và cả Dover, Kent để.
Kịp lên những chuyến tàu cuối cùng trước khi lệnh cấm nhập cảnh tạm thời từ Anh vào Pháp đối với các trường hợp không cần thiết chính thức có hiệu lực từ 0 giờ ngày 18 tháng 12 theo giờ Paris.
Ngay sau khi lệnh cấm nhập cảnh được chính phủ Pháp công bố vào ngày 16 tháng 12, vé tàu Eurostar và vé đi phà qua eo biển Manche xuất phát từ Anh đã được bán hết chỉ trong một thời gian rất ngắn.
Ban quản lý của ga tàu Saint Pancras cũng khuyến cáo các hành khách chỉ nên đến ga nếu như đã mua được vé, đồng thời làm xét nghiệm nhanh COVID-19 trước khi di chuyển.
Tại cảng Dover cũng ghi nhận tình trạng hành khách phải đợi trong vòng hơn 2 tiếng mới có thể lên phà.
Công ty vận tải biển của Anh P&O Ferries, đơn vị vận hành các chuyến phà đến Pháp qua eo biển Manche, cũng lên tiếng xác nhận việc các hành khách đi Pháp phải mất khoảng 2 tiếng chờ làm thủ tục hải quan và thêm 30 phút ở quầy check-in.
Một số hành khách đã không kịp lên các chuyến tàu mà mình đã đặt trước do gặp phải tình trạng tắc đường nghiêm trọng trên đường đến ga hay bến phà.
Các hành khách này cũng gửi tin nhắn đến các công ty vận tải.
Trang mạng xã hội nhằm yêu cầu được hoàn tiền. Chính phủ Pháp trước đó cho biết lệnh tạm thời cấm nhập cảnh đối với khách du lịch và doanh nhân từ Anh được đưa ra trong bối cảnh biến chủng Omicron đang diễn biến rất phức tạp ở nước này.
Mặc dù vậy, lệnh cấm sẽ không áp dụng đối với các tài xế chở hàng hóa từ Anh đến Pháp, công dân và người có quyền lưu trú hợp pháp ở đất nước hình lục lăng cùng công dân các nước EU quá cảnh ở Pháp.
Theo quy định mới, các hành khách đủ điều kiện nhập cảnh sẽ phải có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19 trong vòng 24.
bốn giờ trước khi di chuyển và phải tự cách ly sau khi nhập cảnh trong vòng ít nhất 2 ngày.
Thủ tướng Pháp Jean Castex cho biết lệnh cấm nói trên được đưa ra trong bối cảnh số ca nhiễm biến chủng Omicron tại Anh đang tăng mạnh trong những ngày gần đây.
Cùng với đó là khả năng lây lan cực nhanh của biến thể này dựa trên những nghiên cứu mới nhất của một số nhà khoa học.
Một số doanh nghiệp vận tải của Anh cho rằng lệnh cấm nhập cảnh của Pháp đã giáng một đòn chí tử và có thể khiến cho doanh thu của họ trong dịp Giáng sinh và năm mới sụt giảm nghiêm trọng.
Do vậy, Hiệp hội các công ty.
Lữ hành Anh đã đề nghị tổ chức một cuộc họp khẩn với Bộ trưởng Bộ Tài chính Anh Rishi Sunak và Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Anh Grant Shapps nhằm thảo luận về các biện pháp hỗ trợ tài chính cho các doanh nghiệp theo ngành này.
Được biết, ông Sunak đã buộc phải cắt ngắn chuyến công tác đến California, nước Mỹ trong tuần này để chuẩn bị cho những cuộc họp khẩn với lãnh đạo các doanh nghiệp trước tình trạng hủy đặt chỗ hàng loạt trong dịp Giáng sinh và năm mới do những lo ngại liên quan đến biến chủng Omicron.
Vào ngày 17 tháng 12, cũng là ngày thứ ba liên tiếp nước Anh phá kỷ lục.
Về số ca mắc mới COVID-19 trong một ngày kể từ khi đại dịch bùng phát với 93.045 người có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2. Trong đó có 3.201 ca nhiễm Omicron và nâng tổng số ca mắc biến chủng này ở Anh lên 14.909 trường hợp.
Ngày 16 tháng 12, Tổ chức Y tế Thế giới ra khuyến nghị tạm thời về tiêm trộn và kết hợp các loại vaccine COVID-19 của các hãng dược khác nhau cho cả liều thứ hai và liều thứ ba.
Tổ chức này cho biết, tùy vào tình trạng sẵn có các vaccine công nghệ mRNA như của hãng Pfizer và Moderna có thể được sử dụng làm liều tiếp theo sau những liều ban đầu bằng vaccine công nghệ vector virus của hãng AstraZeneca và ngược lại.
WHO cũng cho biết vaccine AstraZeneca và các vaccine công nghệ mRNA có thể được dùng sau những liều ban đầu bằng vaccine bất hoạt của hãng Sinopharm.
Theo thông tin từ Reuters, WHO đưa ra khuyến nghị mới nhất dựa trên lời khuyên của nhóm chuyên gia cố vấn chiến lược về vaccine.
của tổ chức này hồi đầu tháng mười hai
Khuyến nghị cũng được đưa ra sau một nghiên cứu lớn công bố hồi tuần trước cho thấy liều đầu tiên của AstraZeneca hoặc Pfizer-BioNTech và liều thứ hai bằng vaccine Moderna trong 9 tuần sau đó cho thấy phản ứng miễn dịch tốt hơn.
Tuy nhiên, WHO cho biết việc tiêm trộn và kết hợp các loại vaccine COVID-19 như vậy cần tính đến nguồn cung, khả năng tiếp cận và những lợi ích cũng như rủi ro của các vaccine COVID-19 đang sử dụng.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết sẽ xem xét lại các khuyến nghị nói trên nếu có thêm dữ liệu.
Khi WHO ra khuyến nghị trên, nhiều quốc gia đã triển khai tiêm trộn và kết hợp do phải đối mặt với số ca COVID-19 tăng vọt, nguồn cung thấp và tốc độ tiêm chủng chậm do một số lo ngại về tính an toàn của các loại vaccine.
Manh mối giúp giải mã tốc độ lây lan nhanh như chớp của biến thể Omicron.
Biến thể Omicron của virus SARS gây COVID-19 lây lan nhanh như chớp và các nhà khoa học quốc tế đang nỗ lực giải mã đặc tính này.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ, tỷ lệ ca nhiễm Omicron ở nước này đã tăng gấp 7.
Lần chỉ trong một tuần, từ 0,4% tổng số ca bệnh lên 2,9.
Tại một số khu vực bao gồm New York và New Jersey, biến thể này đã chiếm tới 13% số ca nhiễm.
Tại Anh, giới chức nước này cho biết trong một gia đình, nguy cơ Omicron lan truyền từ thành viên này sang thành viên khác cao gấp 3 lần so với Delta.
Biến thể cũng nổi tiếng vì mức độ lây nhiễm cao.
Theo hãng truyền thông Mỹ National Public Radio, dữ liệu nghiên cứu mà giới chuyên gia quốc tế có được cho đến nay.
Đã hé mở cách thức Omicron hoạt động bên trong đường hô hấp của người bệnh và cung.
Cấp manh mối lý giải vì sao biến thể này lại lây nhanh đến vậy. Các nhà khoa học thuộc trường Đại học Hồng Kông cho rằng, so với biến thể Delta, Omicron tự nhân lên nhanh hơn 70 lần bên trong đường hô hấp của con người.
Và đạt mật độ cao hơn trong mô khoảng 48 giờ sau khi nhiễm.
Trước những phát hiện trên, chuyên gia miễn dịch học Wilfredo Garcia Beltran thuộc Viện Ragon của Bệnh viện Đa khoa Massachusetts đã phải thốt lên.
Điều đó thật đáng kinh ngạc.
Nghiên cứu cho thấy các đột biến của Omicron tăng tốc quá trình xâm nhập hoặc tái tạo hoặc cả hai.
Tuy nhiên, điều này có mối liên quan thế nào đến tải lượng virus ở đường hô hấp vẫn là điều bí ẩn.
Wilfredo Garcia Beltran không tham gia nghiên cứu ở Đại học Hồng Kông.
Tuy nhiên, trước đó, ông và các đồng nghiệp đã tiến hành một nghiên cứu khác và cũng nhận thấy Omicron cũng có khả năng lây nhiễm cao hơn nhiều so với Delta.
Sử dụng các virus giả, họ phát hiện protein gai của Omicron có sức công phá mạnh hơn khi giúp virus xâm nhập vào mục tiêu so với Delta.
Đáng chú ý là Omicron có khả năng lây nhiễm nhanh hơn gấp 4.
Lần so với phiên bản gốc của virus và gấp 2 lần so với Delta. Truyền thông Mỹ trích dẫn báo cáo nghiên cứu của nhóm Gracia Belgian.
Trong nghiên cứu của các chuyên gia Đại học Hồng Kông, nhà virus học Michael Chen Chi-wai cùng các đồng nghiệp đã lấy mô từ phế quản của người và tiêm vào đó các hạt virus sống.
Họ sử dụng ba biến thể gồm Delta, Omicron và một chủng lưu hành trong năm 2021.
Sau đó, nhóm nghiên cứu quan sát tốc độ lây lan của từng biến thể qua mô hô hấp.
Trong vòng 24 giờ, Omicron đạt tốc độ lây lan nhanh hơn 70.
So với Delta. Ông Chan cùng các cộng sự còn tiến hành nhiều thí nghiệm với mô phổi.
Điều đáng kinh ngạc là bên trong loại mô này, Omicron nhiễm vào các tế bào kém hiệu quả hơn so với Delta hoặc phiên bản gốc của virus.
Sự lây nhiễm tập trung vào phế quản nhiều hơn vào phổi và có tốc độ rất nhanh.
Mark Verhorn, nhà miễn dịch học tại Đại học Lisbon mô tả.
Điều này có thể lý giải vì sao Omicron gây bệnh không nghiêm trọng bằng Delta hoặc bản gốc của virus.
Tuy nhiên, nhiều nhà khoa học trong đó có ông Velhorn cho rằng quá sớm để kết luận như vậy.
Nhà virus học Alejandro Balas tại trường đại học E. Harvard chỉ ra rằng.
Một mô khi đã bị cô lập sẽ không tạo ra nhiều phản ứng miễn dịch để chống lại virus.
Và trong nghiên cứu, các chuyên gia mới cũng theo dõi sự lây nhiễm của virus trong 48 giờ.
Thí nghiệm này được thực hiện trên đĩa trong thời gian quá ngắn.
Chúng ta chưa thể biết chắc chắn Omicron nhiễm vào mô phế quản có thực sự nhanh hơn nhiễm vào mô phổi hay không.
Vì chưa biết điều gì xảy ra 72 giờ sau đó.
Nhà miễn dịch học Wilfredo Garcia Beltran khuyến nghị.
Các chuyên gia cần phải đo tải lượng virus bên trong đường hô hấp của người bệnh.
Với người nhiễm Delta, số hạt virus bên trong đường hô hấp của họ nhiều hơn 1.000 lần so với các biến thể ban đầu.
Tôi muốn xem lượng virus như thế nào ở người nhiễm Omicron.
Lấy mẫu từ người đã nhiễm bệnh thực sự, đó mới là tiêu chuẩn vàng, đó mới là nơi hành động.
Ông Gracia Beltran nêu quan điểm.